Có nghi vấn. Đây là vụ gian lận chưa từng có trong lịch sử thi cử từ trước đến nay. Ngày 19 tháng 7, cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án gian lận điểm thi xảy ra tại tỉnh này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết trong quá trình chấm thẩm định, nếu phát hiện sai phạm sẽ kiên quyết xử lý.
Đồng thời phối hợp với cơ quan công an khẩn trương làm rõ trách nhiệm của các cá nhân liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cương quyết đưa ra khỏi ngành những giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục vi phạm nghiêm trọng quy chế thi.
Còn trên trang 5 báo Hà Nội mới có bài viết.
Đưa người nghiện ma túy tái hòa nhập cuộc sống, hành trình còn lắm gian nan.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả các mô hình cai nghiện ma túy tự nguyện, hỗ trợ việc làm cho người sau cai nghiện được xác định là giải pháp mấu chốt.
Giúp họ thoát khỏi con đường lầm lỡ, tái hòa nhập cộng đồng, giảm gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Thế nhưng trên thực tế, những giải pháp này vẫn thiếu các điều kiện cần và đủ để triển khai đồng bộ.
Khiến hành trình đưa người nghiện ma túy tái hòa nhập còn lắm gian nan.
Cơn bão số 3 đã chuyển hướng, tuy nhiên theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ liên tục đối mặt các đợt mưa to dồn dập kéo dài.
Mưa lớn dồn dập ở các tỉnh Bắc Bộ, Trung Bộ là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Ghi nhận từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 7, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa rất to.
Trong đó lượng mưa nhiều nhất đo trong 24 giờ tại Hòa Bình phổ biến trong khoảng 150 đến 280 mm.
Do mưa lớn kết hợp với các đợt mưa dài ngày trước đây nên vùng núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là Sơn La, Điện Biên, Hòa Bình, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An có nguy cơ rất cao.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Ô nhiễm tại các làng nghề hiện nay vẫn đang là vấn đề đáng quan tâm và báo động.
Đẩy mạnh xử lý ô nhiễm môi trường làng nghề là bài viết được đăng trên trang 4 báo Hà Nội Mới.
Hà Nội hiện có 1.350 làng nghề và làng có nghề, trong đó có 305 làng nghề được công nhận theo tiêu chí.
Điều đáng nói là hầu hết các làng nghề đều phát sinh nước thải, chất thải, tiếng ồn, khói bụi, tác động xấu đến môi trường.
Mặc dù sản xuất tại đây đã góp phần giải quyết việc làm, ổn định và nâng cao đời sống nhân dân.
Nhưng việc xử lý các chất thải nói chung vẫn gặp nhiều khó khăn.
Thực tế này đòi hỏi các địa phương phải có giải pháp khả thi để giảm thiểu ô nhiễm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.